Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy tại căn nhà của người dân thuộc địa bàn ấp 1 xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, làm 3 người trong một gia đình thương vong.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với đơn vị liên quan khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ cháy.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo xảy ra vụ cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan ra xung quanh. Vụ cháy đã khiến bé gái 7 tuổi tử vong, hai người lớn còn lại đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Ngành chức năng tỉnh Cà Mau đang làm rõ vụ nổ trên tàu cá khiến một ngư phủ tử vong trong lúc khai thác thủy sản trên biển.
Theo những người có mặt trên tàu cá CM 99059 TS cho biết, trong lúc phương tiện này với bốn ngư phủ đang hoạt động nghề cào trên biển thì nghe tiếng nổ.
Sau đó những người trên tàu phát hiện Trương Tuấn Em, chú tỉnh Trà Vinh, nằm ở phía sau lái tàu bị thương nặng ở phần mặt, máu ra nhiều, sau đó đã tử vong.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Đầy, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3 năm 2022 tại nơi làm việc trong một công ty ở khu công nghiệp Hòa Phú.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Đầy cùng với vợ và nạn nhân Hồ Huỳnh Công Nhật làm chung công ty tại khu công nghiệp Hòa Phú.
Vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 3 năm 2022, trong lúc làm việc, Nhật và vợ của Đầy xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Đầy đến gặp Nhật thì xảy ra đánh nhau, Đầy lấy kéo đâm liên tiếp vào Nhật làm Nhật tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Đầy 10 năm tù về tội giết người.
Chiều nay, Công an quận 12 phối hợp cùng phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra truy xét nam thanh niên.
Nghi dùng súng cướp cửa hàng tiện lợi ở phường Trung Mỹ Tây.
Theo thông tin ban đầu, gần trưa cùng ngày, nam thanh niên đi xe máy đến cửa hàng tiện lợi trên đường Hà Đặc.
Phường Trung Mỹ Tây, quận 12. Người này sau đó vào trong cửa hàng dùng vật giống như súng.
Uy hiếp nhân viên rồi lấy đi một số tiền. Nhận được thông tin, cảnh sát khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất dữ liệu camera an ninh và lấy lời khai của nạn nhân để truy xét kẻ gây án.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng Đinh Văn Đoàn.
Sinh năm 1988, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ ngày 27 tháng 12 năm 2021, đoàn từ phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
điều khiển xe máy xuống khu vực trường mầm non thuộc xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Phát hiện một người phụ nữ để ví trong cốp xe máy và quên chưa khóa cốp.
Đoàn đã mở cốp xe lấy đi chiếc ví, trong đó có 125 triệu đồng, nhiều thẻ cào của nhà mạng.
Viettel trị giá hơn 100 triệu đồng, hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ khác.
Rồi bỏ trốn xuống thành phố Yên Bái. Đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, Đoàn đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Thêm một vụ cháy quán karaoke lại vừa xảy ra trên địa bàn huyện.
Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vào tối ngày hôm nay. Trong ít phút, khói bốc lên nghi ngút từ tầng cao.
Của quán karaoke Yến Nhi thuộc xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, mọi nỗ lực dập tắt tại chỗ bất thành.
Ngay lập tức, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã huy động các lực lượng đến hiện trường để dập lửa.
Khoảng 18 giờ, người dân phát hiện đám cháy lớn, khói bốc lên từ quán karaoke Yến Nhi ở xã Hố Nai Ba.
Huyện Trảng Bom. Ngay lập tức, người dân đã tiến hành chữa cháy tại chỗ.
Sơ tán người bên trong. Thời điểm cháy có khoảng 30 khách, nghe thấy chuông báo cháy đã chạy xuống.

Ngay sau khi nhận được tin báo.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt để dập tắt đám cháy, ra soát tìm kiếm các nạn nhân bên trong.
Bốn xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ được điều động đến hiện trường.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn phải đục tường hai bên hông quán để tiếp cận vào bên trong.
Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Khi đến đám cháy thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy đã nhanh chóng triển khai các đội hình chữa cháy.
Bằng tổ chức cho cán bộ chiến sĩ là đeo cái mặt nạ, bình khí độc, khí tài, di chuyển lăn vòi lên đường cầu thang bộ.
Để tiếp cận cái khu vực phòng bị cháy ở cái lầu 3. Lầu 3.
Đồng thời là tiến hành một mũi tấn công lên, leo lên cái mái nhà kế bên của cái karaoke để triển khai búa và các thiết bị phá dỡ.
Để đục tường cái phòng xảy ra cháy, đồng thời để tổ chức thoát khói và phun nước vào bên trong.
Và đồng thời trong quá trình chữa cháy thì các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đồng thời đeo các cái bình.
Mặt nạ dưỡng khí, thiết bị bảo hộ an toàn và tổ chức tìm kiếm tất cả các phòng hát karaoke ở các tầng khác nhau.
Và tổ chức tìm kiếm liên tục và đến thời điểm kết luận là không có người mắc kẹt trong đám cháy.
Hiện vụ cháy cơ bản đã được khống chế, nhưng các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đang tìm kiếm, ra soát lại bên trong quán bị cháy.
Thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người. Lửa đã thiêu dụi một phòng hát ở tầng 2.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Còn về vụ cháy tại tỉnh Bình Dương, hôm nay Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã chủ trì nghe các đơn vị nghiệp vụ.
Báo cáo tình hình và kết quả hoạt động điều tra ban đầu vụ án hình sự vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Xảy ra vào ngày 6 tháng 9 tại cơ sở kinh doanh karaoke An Phú.
Theo báo cáo của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Cơ sở kinh doanh karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân, sinh năm 1980, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh đứng tên đăng ký kinh doanh. Năm
Năm 2021, ông Xuân cho ông Phạm Quốc Khải, sinh năm 1989, ngụ tại tỉnh Hậu Giang thuê lại.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện trên tầng 2 của cơ sở.
Do cơ sở thiết kế xây dựng với nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh, rất khó khăn cho công tác chữa cháy.
cơ sở thiết kế xây dựng với nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh rất khó khăn cho công tác chữa cháy
Công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh của Giám đốc Công an tỉnh, khẩn trương ra quân kiểm tra, chấn chỉnh những tồn tại thiếu sót, xử lý nghiêm các cơ sở, hộ gia đình, cá nhân kinh doanh ngành nghề có điều kiện về an ninh trật tự, vi phạm, nhất là các quán bar, karaoke, cà phê nhạc, nhà hàng ăn uống.
Qua 2 ngày triển khai, các lực lượng đã tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra 128 cơ sở kinh doanh karaoke, nhà hàng, massage trên địa bàn tỉnh. Xử
Vi phạm hành chính 70 cơ sở với tổng số tiền hơn 980 triệu đồng, tạm đình chỉ hoạt động 8 cơ sở. Đã tổ chức đăng, phát hàng chục tin bài, phóng sự, tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với loại hình karaoke trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Do khí ga gây cháy khiến ba người bỏng nặng. Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại thôn Tân Sơn 2, xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Cụ thể, tại nhà bà Nguyễn Thị Sử ở thôn Tân Sơn 2, xã Yên Lư có giỗ, mọi người tập trung nấu cỗ. Trong khi di chuyển bình ga từ bếp ra ngoài, khí ga bị xì bén vào bếp củi phía cửa gây cháy, khiến anh Nguyễn Văn Chiến, Nguyễn Văn Thắng là con trai của bà Sử và anh Vũ Văn Định là con rể bà Sử bị bỏng.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang trong tình trạng bỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu từ bệnh viện, anh Thắng và anh Định bị tổn thương khoảng 70% diện tích cơ thể, anh Chiến bị khoảng 50%. Cả ba người đều sốc bỏng, bong trợt ra nhiều vùng.
Do tình trạng các bệnh nhân quá nặng nên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang đã chuyển lên tuyến trên điều trị.
Thưa quý vị, dù lực lượng chức năng đã tuyên truyền và tăng cường xử lý vi phạm về nồng độ cồn đối với các tài xế, tuy nhiên trường hợp cố tình vi phạm vẫn xảy ra.
Dẫn đến những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Đặc biệt trong số đó có những tài xế là cán bộ, công chức, viên chức.
Trước thực trạng này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh yêu cầu các địa phương ngoài việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Thì lực lượng chức năng cũng cần thực hiện biện pháp gửi thông báo về cơ quan quản lý.
Chỉ đạo đã rõ, chính vì vậy lực lượng chức năng cần triển khai và thực hiện một cách công khai, minh bạch nhằm răn đe những người vi phạm. Nhiều trường hợp vi phạm giao thông về lỗi nồng độ cồn được lực lượng chức năng phát hiện và xử lý. Đầu tiên là chúng tôi rất là cảm ơn cái sự chấp hành của anh về sự kiểm.
Yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng về nồng độ cồn. Và qua quá trình kiểm tra thì nồng độ cồn trong hơi thở của anh là 0,28 mg trên một lít khí thở. Và cái mức phạt hành vi vi phạm này của anh là chúng tôi đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ phương tiện 7 ngày sau anh mang giấy tờ lên và lấy xe.
Bên cạnh những trường hợp chấp hành, vẫn còn một số tài xế cố tình chây ì, bất hợp tác.
Tuy nhiên, tổ công tác cương quyết xử lý theo đúng quy định. Không, không, không cắn ông, đừng cắn ông thế.

Khi tham gia giao thông thì Bộ Công an đã tăng cường quyết.
Liệt, xử lý nghiêm các trường hợp mà điều khiển xe tham gia giao thông mà có sử dụng nồng độ cồn. Đối với các trường hợp mà cán bộ công chức nhà nước.
Nếu mà vi phạm nồng độ cồn chúng tôi sẽ gửi thông báo về cơ quan sở tại.
Điều khiển xe ô tô khi đã sử dụng rượu bia gây tai nạn giao thông khiến ba người tử vong.
Công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam tài xế Nguyễn Đức Thịnh.
Là cán bộ Ban Quản lý Bảo trì đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra xử lý vì liên quan đến vụ tai nạn.
Mới đây, vào tối ngày 7 tháng 9, tài xế Trịnh Văn Phương sinh năm 1981.
Quê quán tại phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, là giảng viên một trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Điều khiển xe ô tô gây tai nạn liên hoàn trên địa bàn phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Kết quả đo nồng độ cồn của lái xe.
Ở mức 0,897 mg trên một lít khí thở, cao gấp hơn 2 lần mức kịch khung theo quy định.
Vụ việc đã được công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội xử lý.
Vi phạm đã rõ, tuy nhiên điều người dân mong chờ chính là việc cơ quan chức năng công khai rõ thông tin cơ quan.
Nơi làm việc của lái xe vi phạm, thay vì chỉ đưa một cách chung chung không cụ thể.
Những vụ tai nạn có thể trôi qua theo thời gian.
Tuy nhiên, hậu quả của nó mang lại luôn hiện hữu.
Lái xe vi phạm bị xử lý theo quy định pháp luật là điều tất yếu.
Theo luật sư, đối với trường hợp người vi phạm là cán bộ, công viên chức.
Lực lượng chức năng cần công khai danh tính, cơ quan làm việc và cơ quan chủ quản của người vi phạm.
Cần phải có hình thức kỷ luật theo quy định của từng đơn vị.
Khi mà sử dụng rượu bia thì vẫn tiếp tục lái xe để mà gây ra tai nạn.
Thì điều này gây ra cái sự bức xúc trong cái dư luận xã hội.
Trong đó là không ít là những cán bộ công chức viên chức.
Là có những cái hành vi vi phạm để làm gương cho người khác.
Thì tôi thấy rằng cái việc mà còn phải có sự xử lý của các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là đối với những cái cơ quan mà là đang quản lý công chức viên chức đó thì rất là cần thiết.
Cái việc này nó sẽ mang cái tính là răn đe và phòng ngừa những cái hành vi mà tiếp tục xảy ra.
Những ma men điều khiển phương tiện không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Sẽ đem lại nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Thực tế đã cho thấy những vụ tai nạn do lái xe sử dụng rượu bia gây ra để lại hậu quả vô cùng đau xót.
Đã không ít người vô tội phải bỏ mạng hoặc bị suy giảm sức khỏe nghiêm trọng.
Ngoài việc xử lý theo quy định của pháp luật, hành vi này cần được lên án trước cộng đồng nhằm răn đe.